Giá trị sản xuất công nghiệp năm 2023 của tỉnh Tuyên Quang đạt 20.450 tỷ đồng.
Tăng 15,7% so với năm ngoái và vượt mục tiêu kế hoạch đã đề ra.
Năm 2024, tỉnh đặt mục tiêu giá trị sản xuất công nghiệp cả năm đạt 23.730 tỷ đồng.
Tăng 16% so với năm 2023.
Để đạt được mục tiêu, Ubnd tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các sở ban ngành.
Địa phương triển khai quyết liệt, linh hoạt, đồng bộ các nhiệm vụ giải pháp đề ra từ đầu năm.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, ứng dụng chuyển đổi số trong dịch vụ công.
Tiết kiệm chi phí thời gian đi lại cho doanh nghiệp.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh chỉ đạo các tổ chức tín dụng triển khai hiệu quả.
Các chương trình tín dụng ưu đãi, đẩy mạnh triển khai chính sách hỗ trợ lãi suất 2%.
Theo Nghị định 31 của Chính phủ.
Trong khi nguồn lực của nhà nước hỗ trợ cho hộ nghèo, hộ có khó khăn, xóa nhà ở nhà tạm.
Nhà dột nát có hạn.
Thì việc huy động các nguồn lực xã hội hóa có ý nghĩa rất quan trọng.
Tạo thêm động lực cho nhiều hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Lào Cai vươn lên thoát nghèo.
Trước đây, gia đình anh Vàng Xeo Thìn, xã Lùng Thẩn, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Ở trong căn nhà vách đất sau ngọn đồi heo hút, muốn ra đến trung tâm phải mất hơn một giờ đồng hồ đi xe máy.
Được nhận 50 triệu đồng từ nguồn hỗ trợ xã hội hóa thông qua chính quyền địa phương.
Cùng với nguồn vốn của gia đình, anh Thìn đã xây dựng được căn nhà mới.
Ở vị trí thuận lợi hơn. Bây giờ nhà ở đây đi lại gần hơn rồi, nhà chắc chắn hơn, không còn.
Bị dột vào những ngày trời mưa, gia đình tôi yên tâm phát triển kinh tế, cố gắng thoát nghèo. Rà soát là phải đúng đối tượng hộ nghèo, còn sau đó thì mới xét đến cái hộ cận nghèo để làm nào để 150 triệu đối với một hộ gia đình là phải đến đúng 50 triệu để đảm bảo có hiệu quả là một cái. Thứ hai nữa là khi xây dựng đấy thì cũng phối hợp với các xã, thị trấn là làm nào để công trình thật sự là đảm bảo chất lượng. Bằng nhiều giải pháp, năm 2023, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lào Cai đã huy động xã hội hóa.
Được trên 13,8 tỷ đồng vào quỹ vì người nghèo, hỗ trợ sửa chữa và làm mới 213 nhà đại đoàn kết.
Các địa phương cũng chủ động kêu gọi nhiều nguồn lực để hỗ trợ hàng nghìn hộ dân xóa nhà tạm, nhà rột nát.
Từ những mái ấm kiên cố này, người dân sẽ có thêm điều kiện để vươn lên phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Mặc dù năm 2023 rất nhiều khó khăn, thế nhưng mà có thể nói rằng là đã nhận được sự quan tâm ủng hộ.
Của cộng đồng doanh nghiệp, của các cơ quan đơn vị và đặc biệt là của nhân dân đã chung tay đóng góp.
Để xây dựng quỹ vì người nghèo tỉnh Lào Cai.
Thì Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã xây dựng kế hoạch để tổ chức phân bổ.
Cũng như là trực tiếp hỗ trợ cho các địa phương, các hộ nghèo.
Bên cạnh nguồn kinh phí từ xã hội hóa, tỉnh Lào Cai cũng vận động bà con chủ động tận dụng tối đa các nguồn nhân lực.
Nguyên vật liệu sẵn có để xây dựng các công trình được khang trang, bền vững.
Qua đó góp phần đưa tỷ lệ giảm nghèo của tỉnh năm 2023 đạt 4,21%, tỷ lệ hộ nghèo của tỉnh giảm xuống còn 15,16%.
Thưa quý vị, ngày 4 tháng 1, Công an tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị tổng kết công an năm.
2023, triển khai chương trình công tác năm 2024 và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì. Năm
Năm 2023, Công an Hà Nam đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, toàn diện.
Lãnh đạo chỉ huy cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an tỉnh đã phát huy được tinh thần sáng tạo.
Mưu trí, dũng cảm, phấn đấu hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu thi đua.
Nhân dịp này, huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì là sự ghi nhận vì đã có thành tích xuất sắc trong huấn luyện.
Phục vụ chiến đấu, giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.